Tiến hành kiểm tra đột xuất quán bar Seven Club, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Nghệ An.
Vừa phát hiện tại cơ sở có kinh doanh khí N2O, tức bóng cười, cho khách hàng sử dụng.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra vào ngày 5 tháng 1, lực lượng chức năng phát hiện 35 trên 80 khách hàng đang sử dụng bóng cười.
Hành vi kinh doanh khí N2O đã được chủ cơ sở và những người có liên quan thừa nhận là sai trái.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, kiểm tra, thu giữ các tăng vật bao gồm một bình khí N2O đã qua sử dụng.
110 quả bóng cười chưa qua sử dụng và 98 quả bóng cười đã sử dụng.
Các tăng vật vi phạm hành chính trên không có hóa đơn chứng tử.
Hiện phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đã gần 70 tuổi nhưng vẫn mua hơn 14 kg pháo hoa nổ và pháo nổ trái phép.
Về cất giấu để Tết sử dụng. Một đối tượng ở xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Khoảng 11 h 20 phút ngày 11 tháng 1, tại nhà ông Nguyễn Văn Hạnh, trú tại thôn Mỗ Đoạn, xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương phối hợp với công an xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ phát hiện bắt quả tang ông Nguyễn Văn Hạnh có hành vi tàng trữ 10 hộp pháo giàn.
Ông Hạnh khai mua về và cất giấu tại nhà để Tết sử dụng. Tổng trọng lượng số pháo trên là hơn 14 kg.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã chuyển vụ việc trên đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ giải quyết theo thẩm quyền.
Một đường dây sản xuất và phân phối sữa bột, thực phẩm và thực phẩm chức năng kém chất lượng vừa bị triệt phá. Đây là đường dây có quy mô lớn với mạng lưới trên toàn quốc.
Kiểm tra một kho hàng của công ty cổ.
Sản xuất thực phẩm công nghệ cao NTC3 Food ở Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện nhiều loại sản phẩm như sữa bột dinh thảo dược, thực phẩm chức năng, trang thiết bị y tế. Thưa quý vị, mới đây, Tòa án
Thông tin ban đầu, hầu hết các sản phẩm đều có chất lượng kém so với công bố. Doanh nghiệp này có giấy phép hoạt động từ năm 2000.
Các xưởng chủ yếu tại huyện Gia Lâm và Đông Anh, Hà Nội hiện đã ghi nhận hiện tượng tẩy xóa hạn sử dụng của nhiều sản phẩm do nước ngoài và trong nước sản xuất.
Tại tuyến đường tránh Nam Đông Hà.
Thuộc địa phận xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Tổ công tác công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị tiến hành dừng kiểm tra đối với xe ô tô biển kiểm soát 43H02099 do Lê Đức Mong, trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Đi cùng xe có Trần Thị Tuyết Lan, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, là chủ hàng.
Tổ công tác phát hiện trên thùng xe vận chuyển hơn 2.100 chai rượu các loại, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lan khai nhận toàn bộ số rượu trên được thu mua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, sau đó mang ra Bắc tiêu thụ.
Với tinh thần quyết tâm cao, trong thời gian ngắn, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã liên tiếp triệt phá nhiều nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen, thu lợi bất chính nhiều tỷ đồng.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến gần.
Lực lượng chức năng dự báo tình hình hoạt động của tội phạm tín dụng đen sẽ có những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, để gia đình mình được đón Tết an vui, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Nguyễn Thị Vang, sinh năm 1983, trú tại phường Nghĩa Đức, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông, đã bị công an thành phố Gia Nghĩa khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thị Vang đã cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa vay với tổng số tiền trên 28 tỷ đồng, lãi suất từ 108% một năm đến 182% một năm.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa đã làm việc được với hai người vay tiền của Nguyễn Thị Vang, thu lợi bất chính của những người này là trên 5,6 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã thu giữ các tăng vật, đồ vật, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng, gồm một điện thoại di động, một xe ô tô.

Vào ngày 29 tháng 12 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Trịnh Văn Chiến về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Camera giám sát, bước đầu lực lượng chức năng xác định các đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc từ ngày 3 tháng 11 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 1 tỷ đồng.